Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Thời điểm này, bà con nông dân thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang tích cực trồng.
Và chăm sóc các loại rau màu, hàng hóa để kịp phục vụ thị trường rau trước, trong và sau Tết.
Những ngày này, gia đình ông Nguyễn Văn Thịnh, xóm 10 xã Nghi Kim tập trung chăm sóc vườn rau để cung ứng thị trường Tết.
Vụ rau đông xuân năm 2016, gia đình ông sản xuất 4 xào rau cải xanh.
Nhờ thực hiện phương pháp luân canh gối vụ và thời tiết thuận lợi.
Nên các loại cây rau phát triển xanh tốt, ít sâu bệnh, năng suất đạt khá.
Ông Thịnh cho biết những vụ rau Tết năm ngoái cho gia đình khoản thu nhập 30 đến 40 triệu đồng. Xóm mới Nghi Kim là một cái đơn vị là rất tích cực làm rau, mà cái trước đây giờ là thu nhập chi nhiều là của người dân là cái cây rau như là một cái nguồn hàng hóa có giá trị.
Bảo vệ thực vật cũng như trạm khuyến nông, công ty Phù Tử đã tham gia vào cái dự án rau an toàn.
Thì đã tập huấn cho bà con và hướng dẫn cho bà con đi công tác kỹ thuật chăm sóc cũng như cái kỹ thuật an toàn.
Hiện nay, bà con nông dân thành phố Vinh đang tập trung chăm bón 273 hectare rau màu vụ Tết.
Để cung ứng cho thị trường thành phố trong dịp Tết Nguyên đán.
Ngoài rau cải xanh, bà con nông dân thành phố Vinh chọn các loại rau phù hợp.
Để bố trí thu hoạch vào dịp Tết như cà chua, rau bầu lấy ngọn, bắp cải và súp lơ.
Để cung ứng cho thị trường rau đa dạng hóa sản phẩm.
Trước tình hình giá cả thị trường cũng như nhu cầu tiêu thụ vào dịp cuối năm tăng cao.
Nhiều nông dân tranh thủ trồng tăng thêm diện tích rau an toàn với 10 hectare rau xanh.
Theo hướng VietGAP, đồng thời tích cực chăm sóc kỹ lưỡng nhằm đảm bảo các vườn rau phát triển an toàn.
Không bị sâu bệnh để có đủ nguồn rau xanh phục vụ thị trường vào dịp trước và sau Tết.
Khi mà nguồn cung từ các địa phương khác chưa kịp vận chuyển về.

Thông thủy lợi, rồi là hỗ trợ về cái giống phân bón kỹ thuật và cái kiến thức là tập huấn áp dụng các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Ngoài việc tập trung chuẩn bị nguồn hàng đáp ứng nhu cầu tiêu thụ tăng cao dịp Tết Nguyên đán.
Thành phố chỉ đạo bà con nông dân phải thực hiện nghiêm túc các quy trình về sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Nhằm đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng.
Góp phần đảm bảo cho nhân dân có một cái Tết thực sự vui vẻ và an toàn.